Cùng với thí sinh cả nước, hôm nay hơn 12.400 thí sinh tỉnh Quảng Ngãi bước vào kỳ thi quan trọng này.
Liên quan đến dịch COVID-19, một điểm thi với 352 thí sinh dừng thi vì giáo viên bị mắc COVID-19.
Đây là bệnh nhân số 786 bị nhiễm COVID-19 được công bố vào ngày 8 tháng 8.
Bệnh nhân là thầy giáo ở Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện Sơn Tịnh.
Bệnh nhân có tiếp xúc với đồng nghiệp tại trường Trung học phổ thông Sơn Mỹ.
Trước khi xác định dương tính với virus SARS-CoV-2.
Điểm thi này có 17 phòng thi với 352 thí sinh tham dự kỳ thi.
Các thí sinh ở điểm thi trường Trung học phổ thông Sơn Mỹ sẽ dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Năm 2020 trong đợt 2 cùng với các thí sinh khác thuộc diện F1, F2.